Tiếp Chủ tịch tập đoàn HSBC của Anh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng ngân hàng HSBC thành công ở Việt Nam.
Có nhiều đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Các chỉ tiêu tín dụng và lợi nhuận của HSBC Việt Nam đều tăng trưởng tốt.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ nỗ lực điều hành chính sách để bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Nhất là bảo đảm ổn định chính sách tiền tệ.
Thủ tướng cũng khẳng định mục tiêu đầu tư kinh doanh của Việt Nam rất hấp dẫn.
Thủ tướng mong muốn HSBC mở rộng, phát triển thêm các lĩnh vực kinh doanh mới ở Việt Nam trong bối cảnh mới.
Trở thành ngân hàng nước ngoài mẫu mực tại Việt Nam với chất lượng tốt và dịch vụ đa dạng.
Chủ tịch tập đoàn HSBC cho biết, việc kinh doanh ở Việt Nam của HSBC tiến triển hết sức tốt đẹp.
Nhờ có HSBC hoạt động mà nhiều doanh nghiệp Anh và Việt Nam làm ăn trở nên thuận lợi hơn.
Ông đánh giá môi trường đầu tư kinh doanh Việt Nam rất tốt.
Con người Việt Nam rất lạc quan, nỗ lực thúc đẩy đầu tư của Anh vào Việt Nam.
Hy vọng sau sự kiện Brexit, Hiệp định Thương mại Tự do Anh Việt Nam sẽ được ký kết để thúc đẩy thương mại song phương phát triển.
Ông cam kết HSBC tăng cường hợp tác, đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam.